Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, ngày 7 tháng 5, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén nên từ ngày 7 tháng 5 đến hết đêm ngày 8 tháng 5, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông, gió đông cấp 2, cấp 3. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, độ ẩm từ 65 đến 99.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rải rác có dông, gió đông cấp 2, cấp 3. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, độ ẩm 65 đến 97.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rải rác có rông, phía Nam có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.